Đoàn kiểm tra giám sát của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Yên Bái.
Về kiểm tra giám sát công tác thi đua khen thưởng trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đánh giá cao kết quả.
Mà tỉnh Yên Bái đạt được trên tất cả các lĩnh vực trong thời gian qua.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Yên Bái cần tiếp tục.
Rà soát lại các mục tiêu nghị quyết Đại hội 18 của Đảng bộ.
Để triển khai thực hiện hiệu quả, trong đó phải lưu ý ba nhiệm vụ.
Là tập trung đẩy nhanh tốc độ tăng trưởng GDP.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế cây trồng vật nuôi.
Tập trung đầu tư cho giáo dục, giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Đối với công tác thi đua khen thưởng, tỉnh Yên Bái cần tiếp tục.
Triển khai nghiêm túc các văn bản, nghị quyết, chỉ thị của Trung ương.
Về công tác thi đua và các phong trào thi đua do Trung ương phát động.
Sáng cùng ngày, đoàn kiểm tra giám sát của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã đến kiểm tra, giám sát, làm việc tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Về công tác thi đua khen thưởng và tham quan một số mô hình.
Ứng dụng tiến bộ kỹ thuật nuôi cá lồng trên hồ Thác Bà.